Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Thái Bình.
Tổ công tác thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện và kiểm tra tàu vỏ sắt chở dầu.
Mang số hiệu HP 3839 đang hành trình có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tàu đang vận chuyển khoảng 25.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, các thuyền viên không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số dầu trên tàu.
Không xuất trình được hồ sơ phương tiện và bằng cấp chứng chỉ thuyền viên.
Theo khai báo, số dầu trên được tàu mua trôi nổi ở khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Thái Bình.
Khi tàu đang trên đường vận chuyển về Hải Phòng để tiêu thụ thì bị lực lượng cảnh sát biển kiểm tra.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản ban đầu đưa tàu HP 3839 về neo đậu an toàn.
Tại khu vực Bến Gót, huyện Cát Hải để ra quyết định tạm giữ phương tiện, hàng hóa.
Và tiến hành điều tra xử lý theo quy định.